Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong hôm nay và ngày mai, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa rông rải rác.
Cần lưu ý là từ đêm mai khi hội tụ gió hoạt động mạnh hơn, mưa rông sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Sau đó sang ngày 14 mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông rải rác.
Sau đó từ đêm mai mưa sẽ tăng hơn.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Sau đó từ ngày 14, mưa cũng có xu hướng giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất trên khu vực hầu khắp đều không vượt quá mức là 22 độ.
Di chuyển vào các tỉnh Trung Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến là có mưa rào rải rác.
Với nền nhiệt giao động trong khoảng là từ 18 đến 25 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Phần phía Bắc trời rét về đêm và sáng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Do ảnh hưởng của đới gió đông bắc tầng thấp dồn xuống.
Nên cũng sẽ có mưa.
Tuy nhiên lượng không nhiều.
Các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận.
Phổ biến chỉ có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn khu vực lúc trưa chiều.
Phổ biến là từ 28 đến 32 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Vẫn tiếp tục chuỗi ngày ít mưa.
Có chăng chỉ là mưa thoáng qua.
Ở một vài nơi vào ban đêm.
Còn thời tiết ban ngày vẫn là nắng giáo.
Nền nhiệt tại đây cũng không có nhiều biến động.
Ngày đêm giao động từ 17 đến 31 độ.
Đêm và sáng trời rét nhẹ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Đây là nơi có nắng nhiều.
Với nền nhiệt cao nhất cả nước.
Cũng dao động từ 22 đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông.
Có nơi còn đạt ngưỡng nắng nóng trên 35 độ.